Trước kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 ngừa COVID-19, đã có rất nhiều câu hỏi đặt ra xoay quanh vấn đề này.
Một trong số đó là việc tiêm nhắc lại mũi 3 vaccine COVID-19 thì sẽ có miễn dịch trong bao lâu.
Câu trả lời sẽ có ngay trong phần tiếp theo của bản tin.
Theo chuyên gia, cần thêm nghiên cứu mới có thể khẳng định được thời gian tồn lưu miễn dịch của mũi 3 vaccine COVID-19 là bao lâu.
Nhưng việc tiêm mũi bổ sung sẽ giúp tăng hiệu quả miễn dịch.
Liên quan đến việc tiêm trộn mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi bổ sung và mũi tăng cường.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, mũi nhắc lại có thể sử dụng cùng loại vaccine với liều cơ bản hoặc vaccine mRNA Pfizer, Moderna.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Đối với những người đã tiêm vaccine Verocell.
Có thể tiêm nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine virus vector, vaccine AstraZeneca.
Cũng theo bà Dương Thị Hồng, tiêm mũi nhắc lại, bổ sung đã được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo.
Tuy nhiên, các quốc gia đều mới triển khai mũi tiêm này.
Do đó, cần phải có thời gian và nghiên cứu trong tương lai thì mới có thể khẳng định.
Thời gian tồn lưu miễn dịch bảo vệ người được tiêm chủng phòng covid mười chín trong bao lâu?
Tuy nhiên, việc tiêm mũi bổ sung sẽ giúp tăng cường trí nhớ miễn dịch, giúp.
Tăng hiệu quả miễn dịch.
Các nhà sản xuất trên thế giới cho biết hiện nay vaccine COVID-19 đang sử dụng có thời gian hiệu lực.
Kháng thể bảo vệ sau tiêm chỉ 6 đến 8 tháng, hết thời hạn này sẽ phải tiêm nhắc lại.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu tiêm mũi 3 vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Vậy kế hoạch cụ thể sẽ được triển khai như thế nào?
Ai sẽ nằm trong nhóm được tiêm mũi ba đầu tiên?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Từ ngày mười tháng 12, ngành y tế thành phố tổ chức chiến dịch tiêm mũi 3 vaccine ngừa covid mười chín cho người dân.
Giai đoạn đầu, vaccine sẽ được ưu tiên tiêm cho nhóm nguy cơ và tiêm nhắc cho những người đã tiêm mũi 2 sau 6 tháng.
Theo ông Tâm, mũi 3 vaccine ngừa covid mười chín bao gồm cả liều bổ sung và nhắc lại.
Trong đó liều bổ sung là liều vaccine tiếp theo được khuyến cáo cho những người bị suy giảm miễn dịch.
Vừa hoặc nặng sau khi tiêm hai liều cơ bản.
Khoảng cách ít nhất 28 ngày.
Kể từ ngày tiêm mũi thứ hai. Liều bổ sung sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch, người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong 6 tháng.
Đã tiêm đủ mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Người từ 50 tuổi trở lên được ưu tiên tiêm trước.
Liều nhắc lại là liều vaccine tiếp theo được sử dụng để tăng cường hoặc khôi phục khả năng bảo vệ của hai liều cơ bản.
Mà có thể đã giảm dần theo thời gian.
Khoảng cách ít nhất 6 tháng.
Kể từ ngày tiêm mũi thứ hai hoặc mũi bổ sung.
Liều nhắc lại được tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Nhóm được ưu tiên là người bệnh nền cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Tính đến ngày 9 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện được gần 14,8 triệu mũi vaccine.
Cơ bản hoàn thành.
Trích ngừa hai mũi cho nhóm đối tượng có chỉ định tiêm chủng từ 12 tuổi trở lên.
Theo lộ trình, đến hết tháng 12, thành phố sẽ hoàn tất việc tiêm chủng cho người bệnh suy giảm miễn dịch.
Đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày, tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Dự kiến trong năm 2022, thành phố sẽ tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Theo thứ tự ưu tiên và tiếp tục tiêm cho người suy giảm miễn dịch đủ liều cơ bản.
Ít nhất 28 ngày, tiêm nhắc cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên vào cuối năm 2021.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, những trường hợp trước đó tiêm cùng một loại vaccine thì tiêm mũi bổ sung.
Mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Những người đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Trường hợp tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại.
Hoặc vaccine mRNA.
Nghiên cứu bao gồm gần 3.000 người từ 30 tuổi trở lên, được tiêm 3 mũi vào khoảng 10 đến 12 tuần sau mũi thứ hai.
Khả năng miễn dịch của những người tham gia được đánh giá vào 28 ngày sau mũi 3 và sẽ được kiểm tra lại sau 3 tháng và một năm sau khi tiêm.
Đối với người đã tiêm hai mũi AstraZeneca, tiêm mũi 3 Moderna có khả năng miễn dịch tăng gấp 32 lần, theo The Week.
Đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer, tiêm mũi thứ ba Moderna có khả năng miễn dịch tăng gấp 11,5 lần.
Đối với người đã tiêm hai mũi AstraZeneca, tiêm mũi 3 Pfizer có khả năng miễn dịch tăng gấp 25 lần, theo The Week.
Đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer, tiêm mũi thứ ba Pfizer có khả năng miễn dịch tăng gấp 8 lần.
Trưởng nhóm nghiên cứu, giáo sư Sean Frost, giám đốc cơ sở nghiên cứu lâm sàng NIHSS tại Bệnh viện Đại học Southampton của Anh, cho biết.
Nghiên cứu cho thấy là khả năng tăng cường miễn dịch ở vaccine.
Và Moderna là mạnh nhất.
Vaccine này đã tạo ra sự tăng cường tốt nhất cho các kháng thể và tế bào.
Cả hai đều là những yếu tố quan trọng, hiệu quả của vaccine, đặc biệt là sau hai liều AstraZeneca.
Nghiên cứu cho thấy rằng mũi thứ ba cũng giúp tạo ra phản ứng rộng rãi của tế bào T chống lại các biến thể Beta và Delta.
Có thể đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ lâu dài hơn.
Về biến thể Omicron, ông Sean Frost nói thêm.
Với tư cách là các nhà khoa học.
Chúng tôi tin chắc là khả năng bảo vệ của vaccine chống lại việc nhập viện và tử vong sẽ vẫn còn nguyên vẹn.
Jonathan Ball, giáo sư virus học phân tử học tại Đại học Nottingham của Anh cho biết.
Dữ liệu cho thấy mũi ba vaccine Moderna hoặc Pfizer cung cấp mức tăng khả năng miễn dịch tốt nhất.
Bất kể liều đầu tiên là loại vaccine nào.
Điều tuyệt vời là mũi thứ ba của hai loại vaccine này đã làm tăng đáng kể các kháng thể và tế bào T.
Chúng tôi vẫn tin rằng vaccine sẽ tiếp tục bảo vệ chống lại bệnh nghiêm trọng và tử vong.
Giáo sư Bond tin tưởng.
Các nhà nghiên cứu cho biết, thậm chí tiêm mũi ba với một nửa liều vaccine Pfizer.
Cũng có thể được sử dụng để tăng cường khả năng miễn dịch.
Nghiên cứu gần đây cũng đã phát hiện ba mũi vaccine Pfizer hiệu quả hơn 95.
So với hai mũi đầu tiên trong ngăn ngừa nhiễm covid mười chín.
Nghiên cứu trên 10.000 người cho thấy những người tiêm mũi 3 vaccine Pfizer gần một năm sau hai mũi đầu tiên.
Cũng thấy khả năng chống lại bệnh nghiêm trọng tăng vọt so với người chỉ tiêm hai liều.
Trong những ngày qua, rất nhiều phụ huynh lo lắng về phản ứng sau tiêm vaccine COVID-19.
Đối với trẻ em. Cùng tìm hiểu về phản ứng sau tiêm và cách xử lý ngay sau đây.
Phản ứng sau tiêm có hai dạng, một là các phản ứng tại chỗ.
Phản ứng tại chỗ sau tiêm thường gặp liên quan đến đáp ứng miễn dịch trong tầm kiểm soát.
Để tạo kháng thể như đau tại chỗ, đau cơ, mệt mỏi, đau đầu.
Đây là các phản ứng thông thường, không nguy hiểm, thường tự hết sau vài ngày.
Hoặc sau 1 đến 2 liều thuốc giảm đau hạ sốt.
Ứng này phụ thuộc vào cơ địa của từng người và công nghệ sản xuất, thành phần, đặc tính của vaccine.
Hai là phản vệ. Dạng thứ hai này nguy hiểm và thường là nguyên nhân gây tử vong.
Đây là phản ứng quá mẫn của hệ miễn dịch hay còn gọi là phản vệ.
Phản ứng phản vệ thường xảy ra rất sớm sau vài phút đến 1 đến 2 giờ sau tiêm.
Hoặc tiếp xúc dị nguyên, uống, ăn, hít người, thậm chí quệt chạm phải.
Số ít trường hợp xảy ra muộn hơn sau một vài ngày.
chính vì vậy kỳ định số một trăm linh bốn hai nghìn bốn
104 năm 2016 của Chính phủ về an toàn tiêm chủng quy định.
Hoạt động tiêm chủng phải được thực hiện tại cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng.
Đủ nhân lực, trang bị thuốc cấp cứu, tuyệt đối không tiêm tại nhà.
Phải theo dõi tối thiểu 30 phút sau tiêm tại cơ sở tiêm chủng.
Nhân viên tiêm chủng phải giải thích hướng dẫn cho người được tiêm.
Tiếp tục theo dõi sau khi rời cơ sở tiêm chủng tối thiểu 24 giờ.
Tất cả yêu cầu này không gì ngoài mục đích phát hiện sớm và xử trí đúng phản ứng phản vệ.
Đã có nhiều bài viết chia sẻ rất chi tiết về phản ứng phản vệ.
Hầu như tất cả các trường hợp tử vong sau tiêm vaccine đều liên quan đến phản ứng phản vệ.
Quan trọng nhất trong xử trí phản vệ là phải chẩn đoán sớm và xử trí đúng.
Bệnh nhân gặp phản ứng phản vệ hầu như không thể tử vong nếu được chẩn đoán ngay từ đầu và xử trí chính xác.
Độ 1, nổi ban đỏ từng điểm, từng đám rồi lan rộng, phù mí mắt, phù mặt. Độ 2, xuất hiện thêm khó thở, thở rít, đau quặn bụng, đi ngoài phân lỏng nhiều lần.
Độ 3, tiếp tục xuất hiện tình trạng huyết áp tăng trên 140 trên 90 hoặc tụt 90 trên 60 hoặc rối loạn ý thức, lơ mơ, nói sảng, vật vã.
Độ 4, mất ý thức, ngừng tim, ngừng thở.
Phản ứng phản vệ cực kỳ nguy hiểm vì xuất hiện và diễn biến rất nhanh, nếu không phát hiện xử trí kịp thời.
Trong thời gian ngắn có thể chuyển từ độ 1 sang độ 2, từ độ 2 sang độ 3 và từ độ 3 sang độ.
Khi bệnh nhân đã gặp phản vệ độ 3 4, nếu không được xử trí đúng tại bệnh viện thì tỷ lệ tử vong là rất lớn.
Hoặc cứu sống được vẫn có nguy cơ để lại di chứng nặng nề.
Để phát hiện sớm, xử trí đúng phản vệ sau tiêm ngừa, đặc biệt ở người có cơ địa dị ứng, trẻ em, người có bệnh nền, già yếu.
Thì cần ở lại tiêm chủng đến mức lâu nhất có thể.
Trong 72 giờ sau tiêm ngừa, lúc nào cũng phải có ít nhất một người thân ở bên cạnh để theo dõi giám sát.
Chỉ cần phát hiện dấu hiệu phản vệ.
Phải ngay lập tức dùng thuốc theo hướng dẫn sẵn có và đưa bệnh nhân đến trung tâm y tế gần nhất trong tối đa 10 đến 15 phút.